Tại thành phố Đà Nẵng, hơn 700 sinh viên công nghệ thông tin ưu tú đến từ gần 100 trường đại học và cao đẳng.
Của mọi miền Tổ quốc đã tham gia kỳ thi Olympic tin học sinh viên Việt Nam lần thứ 28.
Cùng với 17 đội tuyển sinh viên quốc tế châu Á tham gia kỳ thi lập trình sinh viên quốc tế hành mười chín.
Diễn ra từ ngày bốn đến ngày bảy tháng mười hai.
Đây là sự kiện dành cho sinh viên có quy mô quốc tế lớn nhất tại Việt Nam.
Kỳ thi Olympic tin học sinh viên Việt Nam lần thứ 28 và kỳ thi lập trình sinh viên quốc tế 2019.
Do trường Đại học Bách Khoa, Đại học Đà Nẵng đăng cai tổ chức theo tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế.
Năm 2019 cũng là năm đầu tiên tổ chức thi lập trình đối kháng Procon theo tiêu chuẩn Nhật Bản.
Cuộc thi nhằm biểu dương tài năng, kỹ năng công nghệ thông tin, truyền thông dành cho sinh viên.
Qua đó sẽ lựa chọn các đội tuyển vào chung kết kỳ thi lập trình sinh viên toàn cầu.
Programming Contest sẽ tổ chức vào tháng 6 năm 2020 tại Moscow, Nga.
Cái cuộc thi ACPC thì trường em thì cũng tổ chức ôn luyện đội tuyển thì bắt đầu từ hè, từ lúc vào năm học, từ từ năm ngoái luôn kia. Thì.
Thì cũng đã trải qua nhiều cuộc tuyển chọn thì mới ra được đội tuyển.
Còn Pro Con thì năm nay là cái nội dung mới thì em cũng muốn thử sức, cho nên em cũng đăng ký tham gia, thì cũng chuẩn bị từ trước rồi.
Kỳ thi lập trình quốc tế Hiệp hội Máy tính.
ACM International Collegiate Programming Contest ICPC được tổ chức lần đầu tiên tại Mỹ vào năm 1997.
Đến nay đã thu hút hàng chục nghìn sinh viên xuất sắc nhất của các khoa trong lĩnh vực máy tính từ hệ thống đại học toàn cầu tham gia.
Việc tổ chức kỳ thi Olympic tin học sinh viên Việt Nam lần thứ 28 và kỳ thi lập trình sinh viên quốc tế 2000.
Khẳng định khả năng hội nhập của tuổi trẻ Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ thông tin, truyền thông.
Kỳ thi Olympic tin học sinh viên Việt Nam lần thứ 28.
Kỳ thi đối kháng lập trình đối kháng Procon, kỳ thi lập trình sinh viên quốc tế ICPC ASEAN Đà Nẵng.
Thì đều với nội dung là để hướng cho các bạn sinh viên có một kỹ năng hoàn hảo.
Một kiến thức hoàn hảo về thuật toán và khả năng hoàn thiện bài toán với ngôn ngữ tiếng Anh để thi đấu với nhau.
Cuộc thi sẽ tiếp tục khẳng định vị thế của Việt Nam trong khu vực châu Á và thế giới.
Về nguồn lực trẻ công nghệ thông tin và truyền thông.
Qua đó khẳng định khả năng hội nhập của sinh viên Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp.